hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã chào xã giao đồng chí Thongloun Sisoulith, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cùng dự có đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong, đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Thongloun Sisoulith đã dành thời gian tiếp đoàn, chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đến đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào cùng gia đình, đồng thời báo cáo kết quả hội đàm tốt đẹp.
Giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Nhấn mạnh, hai bộ đã xác định hợp tác về an ninh quốc phòng tiếp tục là một trong ba trụ cột trong quan hệ hai nước, kiên quyết, kiên trì xây dựng tuyến biên giới Việt Nam Lào hòa bình, ổn định và phát triển.
Khẳng định không để các thế lực thù địch, phản động lợi dụng lãnh thổ nước này để chống phá nước kia và gây chia rẽ quan hệ hai nước. Hợp tác chặt chẽ trong phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm xuyên quốc gia.
2022, Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công an Lào triển khai xây dựng trụ sở làm việc cho công an các bản dọc biên giới hai nước. Hiện tại, Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành và bàn giao cho phía Lào 179 trụ sở làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình để tiếp tục hợp tác toàn diện với Bộ Công an Lào, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới vì lợi ích của nhân dân hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới, củng cố vun đắp quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.

bộ trưởng tôn lâm khẳng định bộ công an việt nam sẽ làm hết sức mình để tiếp tục hợp tác toàn diện giữa việt nam và lào mãi vững
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã chào xã giao đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn.
Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Gửi lời thăm hỏi, lời chúc tốt đẹp nhất tới đồng chí Phạm Minh Chính, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Thay mặt Đảng, Chính phủ Lào, Thủ tướng Phan Kham Vị Pha Văn cảm ơn Đảng, Chính phủ Việt Nam, Bộ Công an Việt Nam.
Đã giúp đỡ trong công tác bảo vệ an ninh Lào, đánh giá cao về kết quả hợp tác giữa lực lượng công an hai nước trong thời gian qua.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm buôn bán người.
Mong muốn quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phát triển, ngày càng đi vào chiều sâu.
Phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi nước.
Về phần mình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam rất vui mừng đến thăm và làm việc.
Tại đất nước Lào tươi đẹp và giàu lòng mến khách.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng chuyển lời đến đồng chí Thủ tướng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Lời thăm hỏi ân cần và lời chúc tốt đẹp nhất của đồng chí Phạm Minh Chính, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, từ nay đến cuối năm 2022, cùng với việc phối hợp trong lĩnh vực công tác nghiệp vụ.
Lực lượng công an hai nước sẽ tiếp tục triển khai các hoạt động chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam năm 2022.
Trong đó, đặc biệt chú trọng công tác giáo dục, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho thế hệ trẻ công an hai nước.
Về truyền thống mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai dân tộc Việt Nam Lào.
Lực lượng công an hai nước mong muốn đồng chí Thủ tướng Chính phủ tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Tạo điều kiện để lực lượng chức năng của hai bộ hoàn thành trọng trách mà hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào giao phó.
Ngay sau lễ đón chính thức vào ngày hôm qua 24 tháng 8, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do Thủ tướng, Bộ trưởng Vi Lai Lạ Khăm Phong làm trưởng đoàn.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại cuộc hội đàm, đoàn đại biểu cấp cao hai bộ đã cùng đánh giá kết quả hợp tác về an ninh trật tự từ đầu năm đến nay và phương hướng hợp tác giữa hai bộ trong thời gian tới.
Hai bên tiếp tục chú trọng trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao.
Cùng với đó, lực lượng an ninh hai nước đã chủ động triển khai công tác phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn hoạt động của các thế lực thù địch nhằm chia rẽ quan hệ Việt Nam Lào, gây mất an ninh trật tự ở mỗi nước.
Hai bên đã triển khai hiệu quả bản ghi nhớ giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Về hợp tác phòng chống ma túy ký ngày 9 tháng 8 năm 2021 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, phối hợp triển khai cao điểm về tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới hai nước từ tháng 5 đến tháng 10 năm hai.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Công an 10 tỉnh giáp Lào đã phát hiện đấu tranh nhiều vụ mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam, bắt giữ nhiều đối tượng, thu giữ số lượng lớn heroin.

Các đơn vị thuộc bộ và công an các địa phương.
Công an các tỉnh, thành phố kết nghĩa với Lào đã và đang tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, góp phần thắt chặt mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào.
Từ nay đến cuối năm 2022, hai bên tăng cường đẩy mạnh công tác phối hợp trao đổi, chia sẻ thông tin, không để các thế lực thù địch tuyên truyền.
Chống phá quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước, hai bộ.
Hai bên phối hợp hiệu quả, thực chất trong các lĩnh vực đảm bảo an ninh nội địa và phòng chống khủng bố, xuất nhập cảnh, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh văn hóa.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, kịp thời thông tin cho nhau, hợp tác hiệu quả, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp truy bắt các đối tượng vi phạm pháp luật ở nước này trốn sang nước kia.
Hai bên tiếp tục phối hợp triển khai bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy đã ký kết.
Triển khai cao điểm về tuyên truyền tấn công chấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Phối hợp điều tra chuyên án chung đối với đường dây tội phạm xuyên quốc gia có liên quan đến hai nước.
Tăng cường trao đổi đoàn, phối hợp tổ chức hội nghị song phương cấp bộ trưởng giữa hai bộ về hợp tác phòng chống ma túy.
Đồng thời tổng kết một năm thực hiện bản ghi nhớ.
Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới dự lễ động thổ xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Và đây là món quà của Việt Nam trao tặng nước bạn Lào.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Ngày năm tháng 9 năm 1962, năm tháng 9 năm 2000.
Và 45 năm ngày ký hiệp.
Ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Ngày 18 tháng 7 năm 1977, ngày 18 tháng 7 năm 2022.
Cùng dự buổi lễ có Đại tướng Vị Lây Lạ Kham Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước Việt Nam Lào ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Hợp tác đào tạo, nâng cao năng lực cán bộ, trao đổi đoàn nghiên cứu, học tập.
Kinh nghiệm ngày càng được chú trọng, đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác và nâng cao năng lực chiến đấu cho lực lượng công an hai nước.
Bộ Công an Việt Nam xác định công trình Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào là biểu tượng của tình đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước nói chung.
Giữa lực lượng công an hai nước nói riêng. Việc khởi công công trình góp phần thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày Việt Nam Lào thiết lập quan hệ ngoại giao.
năm năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác.
Việt Nam Lào, Lào Việt Nam và thực hiện năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Đồng thời góp phần củng cố và tăng cường mối quan hệ giữa hai nước vì sự trường tồn và phát triển phồn vinh của hai dân tộc.
Với kinh nghiệm và sự thành công của các dự án do Bộ Công an Việt Nam giúp Bộ Công an Lào đầu tư xây dựng.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng việc đầu tư xây dựng công trình sẽ phát huy hiệu quả.
Bảo đảm mục tiêu đề ra của dự án là xây dựng cơ sở vật chất.
Đáp ứng nhu cầu đào tạo, bồi dưỡng, giảng dạy và học tập lý luận chính trị.
Với lưu lượng đào tạo 1.200 học viên và quân số cán bộ giáo viên 150 người của Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Để Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào sau khi bàn giao đưa vào sử dụng có thể bắt tay ngay vào tổ chức đào tạo.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng đồng hành, hỗ trợ Bộ Công an Lào chuẩn bị nội dung chương trình đào tạo và phát triển đội ngũ giảng viên.
Thay mặt Trung ương Đảng, Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an Lào, đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vị Lay Lạ Khăm Phong.
Cảm ơn Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với các bộ ban ngành để dự án xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào sớm được triển khai xây dựng.
Nhấn mạnh sau khi hoàn thành dự án, Bộ Công an Lào sẽ sử dụng phục vụ công tác giảng dạy nhằm nâng cao trình độ lý luận chính trị cho lực lượng công an Lào.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân Lào trở thành lực lượng trong sạch, vững mạnh về chính trị, có trình độ lý luận, nghiệp vụ để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong chương trình làm việc, sáng cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã dự triển lãm ảnh mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam.
Những hình ảnh, hiện vật và tư liệu tại triển lãm đã phản ánh một phần chặng đường lịch sử.
Vang về mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam được gây dựng, giữ gìn, vun đắp bằng mồ hôi, công sức và cả xương máu của các thế hệ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ công an hai nước.
Trong hơn 60 năm qua, tình đoàn kết, sự gắn bó thủy chung và hợp tác tin cậy, hiệu quả giữa hai bộ đã góp phần quan trọng bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng.
Làm thất bại mọi âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự xã hội ở mỗi nước, góp phần vào hòa bình và ổn định ở khu vực và thế giới.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam và cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Chuyển sang những hoạt động khác của Bộ Công an.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ trao bằng tiến sĩ năm 2022.
Của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Năm 2022, Học viện Cảnh sát Nhân dân có 40 nghiên cứu sinh bảo vệ thành công luận án tiến sĩ.
Các đề tài luận án đều là những vấn đề cấp thiết trong lý luận và thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm, quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tăng cường năng lực quản lý, lãnh đạo, chỉ đạo công tác chuyên môn.
Nhiều nghiên cứu sinh đã mạnh dạn nghiên cứu, đề xuất các giải pháp mang tính đột phá, các vấn đề vướng mắc trong thực tiễn.
Cũng được các nghiên cứu sinh đào sâu nghiên cứu, gắn kết chặt chẽ giữa tri thức lý luận và thực tiễn áp dụng pháp luật để có những giải pháp thiết thực trong thực tiễn.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Trần Minh Hưởng, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân biểu dương và chúc mừng 40 tân tiến sĩ đã bảo vệ luận án tiến sĩ và ngày hôm nay được nhận học vị tiến sĩ.
Với học vị vừa nhận được, đồng chí Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân mong muốn các tân tiến sĩ tiếp tục phát huy năng lực của mình để phục vụ tốt.
Cho nhiệm vụ chuyên môn cũng như công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tân tiến sĩ đã được Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Trần Minh Hưởng, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân đã trao bằng trong buổi lễ ngày hôm nay.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn khảo sát số 2, tổ biên tập xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Tuyên Quang.
Qua 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhận thức của cấp ủy các cấp từ tỉnh đến cơ sở ngày càng nâng lên, sự đồng thuận của người dân cao hơn trước.
Qua đó đã phát huy được vai trò trách nhiệm của từng cá nhân, tập thể trong nhiệm vụ.
Bảo vệ Tổ quốc trong tình hình hiện nay.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang cần thống nhất nhận thức và những nguy cơ thách thức để xác định rõ các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Trong thực hiện nghị quyết về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đồng thời, thực hiện tốt công tác giáo dục, nâng cao ý thức nhân dân về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Cùng với đó, tiếp tục thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ, xây dựng hệ thống chính trị các cấp vững mạnh.
Thực hiện có hiệu quả các chương trình, dự án phát triển kinh tế xã hội gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh, đảm bảo chính sách an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Nhất là đồng bào các dân tộc thiểu số, huy động mọi nguồn lực để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban trực tuyến 2 tháng thực hiện cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông tổ chức vào sáng ngày hôm nay 25 tháng 8 tại thủ đô Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện quyết liệt các giải pháp, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tình trạng xe quá khổ quá tải trên địa bàn.
Nếu để xảy ra mất an toàn và vi phạm thì công an địa phương phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ.
Sau 2 tháng triển khai thực hiện kế hoạch 299 về cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông đã cho thấy những kết quả rất đáng ghi nhận.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện, xử lý hơn 470.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 827 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn hơn 77.000 trường hợp.
Tạm giữ hơn 100.000 phương tiện các loại.
Tình hình tai nạn giao thông trong 2 tháng thực hiện cao điểm đã xảy ra 1.780 vụ tai nạn giao thông, làm chết 955 người, bị thương gần 1.300 người.
So với thời gian trước liền kề, giảm cả về số vụ, số người chết do tai nạn giao thông.
Từ đó cho thấy sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương xử lý nghiêm các phương tiện và doanh nghiệp vận tải hàng hóa vi phạm về chở hàng hóa quá tải trọng, quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện.
Công tác vận động, tuyên truyền được đẩy mạnh, từ đó giúp cho hoạt động vận tải có nhiều chuyển biến tích cực, được dư luận nhân dân đồng tình ủng hộ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long đặc biệt nhấn mạnh.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng đầu tiên của lực lượng cảnh sát giao thông là tuyên truyền, giáo dục giúp người dân nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Chính vì vậy, công an các địa phương cần tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo các ban ngành đoàn thể tham gia đảm bảo an toàn giao thông.
Để cán bộ công chức gương mẫu không vi phạm, công tác đảm bảo an toàn giao thông phải thực chất, không được làm theo kiểu phong trào.
Lực lượng công an có đủ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn để thực hiện nhiệm vụ, phải xác định người dân là trung tâm, là chủ thể.
Nhiệm vụ của cảnh sát giao thông là đảm bảo các quyền lợi cho người dân.
Mỗi một địa phương một tháng thôi chỉ cần giảm một vụ tai nạn giao thông.
Thì 63 địa phương sẽ có.

Trong tháng đấy được trở về nhà một cách an toàn.
Và có 126 đứa trẻ có đầy đủ cả cha lẫn mẹ.
Cái niềm vui hạnh phúc cho người dân nó ở chỗ đấy.
Cần phải thấy cái điều đó mới là cái điều mà người dân đang cần ở chúng ta.
Tôi nhắc lại là phải bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ.
Để đảm bảo bằng được trật tự an toàn giao thông.
Không được lơ là, không được co cụm.
Những cái việc như này.
Thì tôi đề nghị.
Trước mắt thì tôi đề nghị là.
Trong cái tháng cao điểm về trật tự an toàn giao thông.
Cho học sinh đến trường vào tháng 9.
Thì C08 và công an các đơn vị địa phương.
Phải tổ chức triển khai cho thật tốt.
Và đặc biệt là đảm bảo tuyệt đối trật tự an toàn giao thông.
Ở địa bàn mình.
Và đặc biệt ở các trường học.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn.

Mẫu trong công việc.
Thi hành nhiệm vụ, quy trình, chế độ công tác.
Cụ thể hóa trách nhiệm nêu gương.
Với từng vị trí công việc, từng đảng viên, cán bộ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.